Từ ngày 1 đến ngày 17 tháng 6 tại khu du lịch văn hóa Suối Tiên, quận 9, thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ diễn ra lễ hội trái cây Nam Bộ lần thứ 14 năm 2018 nhằm giới thiệu đến du khách những nét đặc sắc.
Phong phú đa dạng các chủng loại trái cây vùng sông nước Nam Bộ và tôn vinh thành quả lao động trong lĩnh vực nông nghiệp.
Lễ hội Trái cây Nam Bộ 2018 sẽ giới thiệu đến du khách trong và ngoài nước nhiều chương trình đặc sắc hấp dẫn.
Với nhiều hoạt động nổi bật như chợ nổi trái cây, hội thi trái ngon an toàn Nam Bộ, hội thi nghệ thuật tạo hình bằng trái cây.
Diễu hành trái cây khổng lồ kết hợp trình diễn thời trang với họa tiết trái cây.
Ban tổ chức sẽ chuẩn bị khoảng 1.000 tấn trái cây được mua trực tiếp từ các nhà vườn để phục vụ du khách.
Với mức giá bán rẻ hơn thị trường từ 20.
Nét mới của lễ hội năm nay là triển lãm các vật dụng, trang phục nhà nông mang tên Sức sống phương Nam.
Chợ nổi trái cây suốt mùa hè với hàng trăm loại trái cây đầu mùa chín mọng.
Khu vườn kỳ hoa chị Thảo với bộ sưu tập trái cây, các sắc hoa lạ hiếm và củ quả khổng lồ như.
Bí ngô Đà Lạt 150 kg, bí đao Bình Định 100 kg, ớt khổng lồ.
Dịp này, khu du lịch văn hóa Suối Tiên miễn phí vé cổng cho trẻ em đến tham gia lễ hội.
Trong ngày Quốc tế Thiếu nhi mùng 1 tháng 6 và giảm 50% vé cổng cho học sinh giỏi xuất sắc.
có giấy khen trong năm học hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám
Thêm vào đó, các công ty du lịch lữ hành, trường học, công nhân khu công nghiệp.
Khu chế xuất tại thành phố khi đăng ký tham gia lễ hội sẽ được miễn giảm từ 20 đến 30% giá vé.
Đây là sự kiện văn hóa du lịch thường niên của thành phố, góp phần quảng bá đặc sắc trái cây Nam Bộ.
Tôn vinh những thành quả lao động trong lĩnh vực nông nghiệp, góp phần gìn giữ bộ môn nghệ thuật.
Tạo hình bằng trái cây độc đáo, đưa lễ hội trái cây Nam Bộ vào các chương trình tour.
Của các công ty lữ hành quốc tế và nội địa.